Trước trận chung kết giữa đội tuyển U23 Việt Nam và Uzbekistan trên các con phố tại thành phố Hồ Chí Minh.
Những nơi bán cờ Tổ quốc chưa bao giờ nhiều đến thế.
Không khó để nhận thấy ở các ngã đường lớn tại thành phố Hồ Chí Minh.
Các trang phục, cờ, khăn quấn đầu đã được chuẩn bị sẵn sàng.
Các quán cà phê cũng âm thầm chuẩn bị cho trận đấu vào chiều nay nhằm phục vụ giới mộ điệu tốt hơn.

Lại lớn với người hâm mộ thành phố đến vậy.
Nhưng với sự thận trọng của mình, họ chỉ âm thầm chuẩn bị cho một sự bất ngờ.
Sự bất ngờ mang tên chiến thắng.